Mức độ ứng dụng rộng rãi trong sản xuất và đời sống. Trong đó, năm 2016 đánh dấu sự phát triển vượt bậc của lĩnh vực này. Trusting Social là công ty Việt Nam đầu tiên phát triển về trí tuệ nhân tạo trong lĩnh vực phổ cập tài chính. Phương thức hoạt động của chương trình này là sử dụng số liệu về hành vi của người tiêu dùng để giúp ngân hàng quyết định xem nên cho ai vay, vay bao nhiêu tiền, lãi suất như thế nào. Hiện nay, công ty này đang tập trung vào việc đánh giá tín dụng dựa trên các nguồn dữ liệu mới.
Chúng tôi muốn dùng dữ liệu của người dùng để giúp các ngân hàng quyết định xem là cho ai vay, vay bao nhiêu tiền, với lãi suất như thế nào.
Cái ước mơ của chúng tôi là chấm điểm tín dụng cho 1 tỷ người vào năm 2020.
Và hiện nay thì chúng tôi đã chấm điểm tín dụng cho.
470 triệu người ở Việt Nam, ở Indonesia và Ấn Độ.
Theo đánh giá tại Thành phố Hồ Chí Minh, việc ứng dụng AI vào sản xuất và đời sống hiện vẫn còn khá chậm.
Thành phố hiện đang ở vị trí phía sau về nghiên cứu, đào tạo so với các đô thị khác trên thế giới.
Thiếu chuyên gia, nhà khoa học, nhà hoạch định chính sách về trí tuệ nhân tạo, môi trường kinh doanh chưa thực sự tốt.
Sự tiếp cận của nguồn nhân lực và cơ hội của người dân chưa thực sự bình đẳng.
Đặc biệt, sự gắn kết, tương tác của cuộc cách mạng công nghệ 4.
Nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và nhà đầu tư tài chính còn hạn chế.
Đây có thể nói là những điểm nghẽn kìm hãm sự phát triển, nghiên cứu và ứng dụng AI trên địa bàn thành phố.
Về nhân lực chúng ta đang bị chảy máu chất xám.
Có rất nhiều những tài năng về công nghệ thông tin của chúng ta sau khi học ở thành phố Hồ Chí Minh hoặc là học ở nước ngoài.
Thì các bạn hoặc là có thể đi nước ngoài hoặc là các bạn chưa trở về để chúng ta xây dựng lên được một cái hệ sinh thái.
Về trí tuệ nhân tạo trong thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy cái trở ngại thứ nhất tôi cho rằng đó là vấn đề về con người.
Cái trở hại thứ hai nữa là vấn đề về chính sách.
Chính sách khi mà chúng ta xác định rằng là trí tuệ nhân tạo là một cái hướng đi.
Nếu chúng ta đã xác định là đó là một cái hướng đi mà quan trọng.
Thì chúng ta phải theo đến cùng, chúng ta phải quyết liệt theo đến cùng.
Và cái thứ ba nữa đó là vấn đề liên quan đến vấn đề sự hỗ trợ.
Hỗ trợ ở đây không chỉ vấn đề về tài chính mà hỗ trợ liên quan đến vấn đề về chính sách.
Tôi cho rằng nếu mà chúng ta giải quyết đồng bộ cái này.
Và với sự tham gia của.
Các cái trường đại học, các cái trường, các cái doanh nghiệp thì tôi nghĩ rằng thành công.
Đặc biệt là Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, chúng tôi cho rằng đây là một cái sứ mệnh rất quan trọng của mình.
Trong việc cùng với thành phố xây dựng cái khu đô thị sáng tạo ở hành lang phía đông.
Và đây sẽ là một cái nơi tập trung về trí tuệ nhân tạo và dữ liệu trong tương lai.
Với mật độ dân số 13 triệu người, riêng trong lĩnh vực giao thông của thành phố.
Khối lượng dữ liệu giám sát hành trình phương tiện giao thông đã lên đến 1,5 tỷ bản ghi mỗi ngày.
Việc kiểm soát hơn 1 triệu chiếc xe lưu thông cũng buộc phải sử dụng trí thông minh nhân tạo.
Việc đối chiếu giấy tờ, văn bản của từng người dân cần đến trí thông minh nhân tạo.
Việc kiểm soát lượng điện, nước, sinh trắc của thành phố cũng là trí thông minh nhân tạo phân tích.
Với công nghệ hoàn toàn tự động, chính quyền thành phố có thể quản lý tốt hơn.
Người dân được cung cấp nhiều tiện ích hơn như dịch vụ công, hành chính công tự động, y tế thông minh.
Giảm thời gian khám bệnh cho người dân và thậm chí là sử dụng robot.
Trong quá trình phẫu thuật cho con người. Có thể nói là nếu làm đô thị thông minh.

Có khả năng nó tạo một cái vòng liên kết tại chỗ rất là nhanh, đúng không ạ? Cái vòng xoáy giữa nghiên cứu dụng ngay tại chỗ này, thương mại hóa khách hàng tại đây.
Có nguồn thu về, có cái điều chỉnh nhận thức tổ chức.
Đây là cái cơ hội cho chúng ta làm vì thành phố và cũng góp phần cả nước.
Để thực hiện đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn
Tầm nhìn đến năm 2025.
Xây dựng khu đô thị sáng tạo, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạo cơ chế, chính sách.
Cho phát triển nghiên cứu, ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào sản xuất, đời sống.
Và mới đây, lần đầu tiên thành phố tổ chức riêng một buổi hội thảo chuyên sâu.
Về nghiên cứu và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
AI cũng được kỳ vọng như một hạt nhân để thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi rất là quan tâm ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong lĩnh vực đảm bảo an ninh an toàn thông tin.
Bởi vì an ninh an toàn thông tin không thể không có được trong một cái đô thị thông minh.
Và chính vì vậy thì trí tuệ nhân tạo triển khai trong cái việc an toàn thông tin.
Đấy là một trong những cái mà thực sự là sự quan tâm của các giới công nghệ, công nghiệp.
Và kể cả cho chính bản thân những cái doanh nghiệp công nghệ thông tin của chúng tôi.
Thông qua diễn đàn này, các chuyên gia, nhà khoa học và các doanh nghiệp cùng thảo luận.
Và đề xuất các biện pháp hiệu quả, góp ý chân thành.
Thẳng thắn, giúp thành phố tháo gỡ điểm nghẽn cho sự nghiên cứu.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong giai đoạn 2019-2025.
Ngoài ra, tính cởi mở trong đấu thầu và chia sẻ dữ liệu trong lĩnh vực trí thông minh nhân tạo.
Cũng được các chuyên gia và doanh nghiệp trẻ tham gia.
Để mà tạo được cái đột phá trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo với cái mục tiêu là.
Có thể tạo ra được nhiều nhân tài, đào tạo ra nhiều nhân tài trong cái lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Thì chúng ta phải bắt đầu từ phổ thông.
Chúng ta phải đưa các cái mô.
Về lập trình cho các em học sinh phổ thông.
Đặc biệt là đối với phổ thông chuyên thì chúng ta cần phải đưa cho các em sớm tiếp cận với trí tuệ nhân tạo.
Thứ hai nữa là trường đại học thì là phải thay đổi về chương trình đào tạo nữa.
Tức là bây giờ các cái chương trình đào tạo chúng ta cần phải cập nhật về nội dung mới.
Phương pháp giảng dạy mới.
Với cái thứ ba nữa là phải đưa nghiên cứu vào.
Tức là phải nghiên cứu tiếp cận được những cái công nghệ mới.
Thì chúng ta mới có thể truyền đạt được những ý tưởng đó cho sinh viên.
Thì như vậy là ba cái giải pháp.
Thứ nhất là chúng ta bắt đầu từ phổ thông.
Thứ hai, đổi mới chương trình đại học.
Thứ ba là đưa nghiên cứu cơ bản vào trong trường đại học.
Cùng với lại các cái giải pháp liên quan đến vấn đề về phòng thí nghiệm.
Về các cái cơ sở hạ tầng thì đi đồng bộ với nhau.
Tôi nghĩ rằng là trong vòng 10 năm tới.
Chúng ta có thể hy vọng tạo ra được những cái thế hệ mà tôi cho rằng là tài năng trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Theo các chuyên gia, nhà khoa học.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung vào ba mũi nhọn chiến lược: phát triển trí tuệ nhân tạo.
Đó là đào tạo nhân lực, nắm bắt công nghệ, hình thành khu đô thị sáng tạo.
Theo đó, về đào tạo nhân lực, phải tạo ra đội ngũ giỏi và có thể khởi nghiệp về AI.
Cụ thể, về nền tảng sẽ tạo liên kết ba nhà là nhà trường, nhà tuyển dụng và nhà nước.
Đối với nội dung đào tạo, chưa cần đưa môn lập trình vào giáo dục phổ thông.
Đưa AI vào trường phổ thông chuyên, phát triển chương trình đào tạo tiên tiến về AI.
Không chỉ có ở các trường đại học mà cần phải có sự hợp tác với các doanh nghiệp.
Cộng đồng để chúng ta cùng nhau xây dựng một cái chiến lược phát triển nguồn nhân lực chung.
Mà ở đó chính quyền thành phố cũng như là chính phủ cần phải có những cái chính sách để hỗ trợ.
Tạo những cái nền tảng để không những chỉ phát triển khoa học kỹ thuật công nghệ mà kể cả xây dựng cái nguồn nhân lực tương lai cho thành phố.
Trong khuôn khổ đề án xây dựng hệ sinh thái trí tuệ nhân tạo AI tại Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2019-2025.
2025, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ liên tục cập nhật, tạo mọi điều kiện cho các doanh nghiệp.
Nhà khoa học phát triển công nghệ, mở hội thảo trưng bày các sản phẩm trí tuệ thông minh.
Và đặt hàng các doanh nghiệp, nhà khoa học, các hạng mục mà thành phố đang kêu gọi.
Tại các quận, huyện của thành phố cũng được yêu cầu chủ động ứng dụng công nghệ trí thông minh nhằm tiết kiệm thời gian và nguồn lực.
Hình thành đại học chia sẻ để đào tạo nhân lực về trí tuệ nhân tạo.
Không một trường nào đủ tất cả thế mạnh của mình, không một trường nào đủ cơ sở thực hành như mình thì làm cái đại học chia sẻ.
Ví dụ một đại học, ví dụ một đại học ở quốc gia chính, nhưng mà cái người giảng dạy chương trình đó không phải của riêng anh.
Anh kéo trường người khác đến giảng ở đó và khi thực hành sang phòng thí nghiệm trường khác mà dùng, đúng không ạ?
Hình thành một cái đại học, chương trình đại học chia sẻ đào tạo về trí tuệ tạo thì nó mới nhanh được.
Còn để mỗi người tự lớn lên đầy đủ sức mạnh trong cái lâu lắm.
Giai đoạn 2020-2025 hướng tới làm chủ công nghệ, trong đó tập trung vào Big Data.
Các hệ thống thông minh, lý thuyết máy học nền tảng.
Giai đoạn 2025-2030, cải tiến công nghệ bằng việc phát triển AI theo hướng ứng dụng.
Áp dụng cho y tế, giao thông, an ninh, doanh nghiệp, quốc phòng.
Giai đoạn 2030 trở đi sẽ là sáng tạo công nghệ.
Tiếp theo chương trình như thường lệ là một công nghệ thông minh. Chúng tôi xin giới thiệu những công nghệ mới.
Công nghệ thông minh hướng đến sự tiện ích của người dân và doanh nghiệp.
Mời quý khán giả tiếp tục theo dõi.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra mạnh mẽ tại nhiều lĩnh vực.
Đối với ngành thuế, tài chính, công cuộc chuyển đổi số cũng đang phát triển với nhiều bước đột phá.
Không chỉ trên thế giới mà còn được ứng dụng ngay tại Việt Nam.
Công nghệ blockchain giúp đảm bảo tính an toàn, minh bạch, không thể giả mạo của hóa đơn điện tử.
Nhờ việc này mà MISA là đơn vị cung cấp hóa đơn điện tử duy nhất được Bộ Tài chính mời chia sẻ tại hội thảo Việt Nam Finance 2018.
Đồng thời, MeInvoice.vn cũng giúp doanh nghiệp tiết kiệm đến 90% chi phí phát hành, vận chuyển, lưu trữ so với hóa đơn giấy truyền thống.
Với hóa đơn điện tử xác thực.
Đầu tiên, người bán thực hiện phát hành hóa đơn điện tử trên phần mềm kế toán.
Trạng thái hóa đơn đã phát hành sẽ được ghi vào sổ cái blockchain.
Hóa đơn sau khi phát hành sẽ được gửi ngay đến Tổng cục Thuế để xác thực.
Tổng cục Thuế sẽ kiểm tra các thông tin trên hóa đơn, sau đó sẽ cấp mã và gửi lại hóa đơn đã xác thực cho các bên liên quan.
Sổ cái blockchain cũng sẽ lưu lại trạng thái Tổng cục Thuế xác thực hóa đơn.
Người mua sau đó sẽ nhận và tra cứu được thông tin hóa đơn.
Tất cả lịch sử giao dịch của hóa đơn, ngay cả các hoạt động xóa bỏ hay điều chỉnh sẽ đều được ghi lại trên sổ cái blockchain.
Công nghệ blockchain trong phần mềm hóa đơn điện tử Mi Invoice đảm bảo thông tin hóa đơn được bảo mật. Awkward.
Các giao dịch, lịch sử về hóa đơn sẽ không thể bị giả mạo hay thay đổi.
Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh.
Chính là cách mà mỗi địa phương sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình, là chủ thể sáng tạo.
Đồng thời, người dân sẽ giám sát thực hiện, xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong sẽ nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về cho chúng tôi qua hộp thư email.
Đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào chín h ba mươi phút thứ bảy tuần sau
kính chào tạm biệt